Đoàn kiểm tra 715 của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Về việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Dự thảo kết luận của đoàn kiểm tra đã chỉ rõ những mặt làm được và hạn chế.
Trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Trong phê bình tự phê bình chưa được nghiêm túc.
Một số đảng viên còn chưa tự nhận khuyết điểm.
Về công tác kiểm tra giám sát, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã có kế hoạch giám sát toàn khóa.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tuy nhiên, những mô hình này còn đơn giản và được lấy lại từ chỉ thị số 03 trước đây.
Đoàn kiểm tra 715 của Bộ Chính trị đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Cần tiếp tục tuyên truyền cho đảng viên và nhân dân.
Về việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05.
Coi đây là nhiệm vụ thường.
Xuyên đưa việc thực hiện các nội dung nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05.
Vào chương trình kiểm tra giám sát.